Nợ nần nhiều và không có khả năng chi trả, một đối tượng tạm trú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng đã bịa ra sự việc mình bị cướp tài sản để lực lượng công an vào cuộc truy tìm.
Chỉ sau một giờ đồng hồ, tối qua ngày 9 tháng 12, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã xác định được thực hư sự việc.
Nam thanh niên tên Thái Duy Khương, 26 tuổi, làm lái xe công nghệ tại Đà Nẵng.
Trước đó, Khương trình báo với cơ quan công an về việc bị cướp tài sản trên địa bàn phường Hòa Xuân.
Công an quận Cẩm Lệ đã vào cuộc xác minh, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và xác định được không hề có vụ việc như Khương trình báo.
Tại cơ quan công an, Khương thừa nhận do chơi tiền ảo bị thua lỗ nên đã bán xe máy và thuê xe khác để đi làm, nhưng vẫn không thể bù lại được số tiền nợ nần.
Sợ gia đình biết việc, Khương đã bịa ra sự việc bị cướp tài sản để khiến gia đình thông cảm bỏ qua.
Vụ việc hiện đang được công an quận Cẩm Lệ củng cố hồ sơ, xử phạt về hành vi báo thông tin giả.